Chặn nhiều vụ việc xô xát đánh nhau. Trong quá trình tuần tra kiểm soát, các tổ công tác 1311 còn kết hợp tuyên truyền, cảnh báo phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Để người dân nâng cao tinh thần cảnh giác trong công tác tự phòng, tự quản, tự bảo vệ.
Được biết, trong hơn một tháng ra quân đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Tổ công tác đặc biệt 1311 đã phát hiện 3 vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự phá tụ điểm tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá tại phường An Cựu.
Phát hiện gần 80 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông như lạng lách, đánh võng, vi phạm nồng độ cồn và không đội mũ bảo hiểm.
Thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thường vụ Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Tổ công tác đặc biệt 1311 sẽ tiếp tục thực hiện nhiều các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý, đấu tranh với các loại tội phạm nói chung.
Và các hành vi vi phạm pháp luật cũng như là tội phạm đường phố nói riêng.
Trong đó sẽ chủ động nắm tình hình, thu thập thông tin liên quan đến các loại tội phạm để sớm phát hiện, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo bình yên cho quần chúng nhân dân vui Tết đón xuân.
Hiện nay, lực lượng công an toàn tỉnh đang tập trung mọi phương tiện lực lượng, tham mưu huy động hệ thống chính trị.
Ra quân thực hiện tốt đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Mong rằng cùng với nỗ lực ngày đêm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì sự chung tay, đồng lòng của người dân, nhất là việc nâng cao tinh thần cảnh giác.
Kịp thời tố giác hành vi vi phạm pháp luật sẽ góp phần xây đắp mùa xuân an toàn, bình yên về với mọi người.
Tiếp tục với các tin tức cập nhật khác.
Sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh và buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Bị can vừa bị công an quận 8 tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam.
Kiểm tra bãi xe không số ở đường Cao Lỗ, phường 4, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng bắt giữ các đối tượng sản xuất thuốc giả.
Qua kiểm tra, phát hiện gần 8.500 lọ thuốc nhãn hiệu các loại cùng với nhiều dụng cụ để sản xuất thuốc giả nhãn hiệu nổi tiếng.
Nguyên liệu được các bị can mua trên mạng xã hội rồi đem về bãi giữ xe để sản xuất thuốc giả.
Sau đó bán cho nhiều người và nhiều nhà thuốc ở quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận 10.
Trong đó có bán cho hai người tên là Khoa và Quyền.
Khoa và Quyền khai mua thuốc giả của Cường nhiều lần với tổng số tiền là hơn 2 tỷ đồng.
Rạng sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tầng 18 trung cư Văn Khê, phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Cảnh sát đã giải cứu được 11 người thoát nạn.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, nhận tin báo cháy tại phòng 1806 tòa nhà CT1 Văn Khê.
Phường La Khê, công an quận Hà Đông nhanh chóng điều động lực lượng và phương tiện đến làm nhiệm vụ.
Ngay sau khi tiếp cận hiện trường, các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp của công an quận, thành phố.
Nhanh chóng triển khai cứu nạn, hướng dẫn người dân thoát nạn.
mười một người được hướng dẫn thoát khỏi đám cháy an toàn
Đặc biệt trong số nạn nhân có một cụ bà không di chuyển được nên lực lượng cứu hộ đã cõng đưa cụ đến nơi an toàn.
Khoảng 20 phút sau thì dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo ghi nhận ban đầu, đám cháy không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn đang được các lực lượng chức năng làm rõ.